chỉ một điều duy nhất đấy là rất là hạnh phúc và xin gửi lời cảm ơn

Việt Nam đã xuất sắc giành vé vào bán kết U23 châu Á. Sau đây là ghi nhận của Phó.

trong đêm nay là rất là vui nhọn
thì chúng tôi là rất hào khí rất mong là đội tuyển việt nam trong trận chung kết này
thắng hơn nữa việt nam vui định
Đây là chiến thắng lịch sử của U23 Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo.
Chiến thắng này đã giúp đội tuyển U23 Việt Nam tiến thẳng đến bán kết.
Và đối thủ tiếp theo sẽ là U23 Qatar.
Chính vì vậy cũng dễ hiểu khi người dân thủ đô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đã đổ ra đường ăn mừng thành tích chưa từng có trong lịch sử bóng đá Việt Nam.
Chiều qua, Sở Giao thông Vận tải đã tổ chức họp báo, công bố chi tiết phương án điều chỉnh lưu thông qua khu vực cầu Long Kiểng trên tuyến đường Lê Văn Lương.
Nhằm bảo đảm an toàn lưu thông qua khu vực được thông suốt sau sự cố xe quá tải lưu thông làm sập cầu vào tối ngày 19 tháng 1.
Sở Giao thông Vận tải cho biết.
Cáo sự việc, kiến nghị và được Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận cho phép triển khai ngay công tác thi công sửa chữa cầu Long Kiểng.
Song song với công tác tổ chức thi công cầu mới trong năm 2015.
Tại buổi họp báo, Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết, nguyên nhân gây sập cầu Long Kiểng trên đường Lê Văn Lương, huyện Nhà Bè vào tối qua.
Do tài xế Nguyễn Thanh Lâm, ngụ Đồng Nai điều khiển xe tải. Tổng trọng cả xe và hàng khoảng từ 15 đến 17 tấn.
Lưu thông qua cầu Long Kiển.
Tổng tải trọng cầu chỉ 3,5 tấn.
Theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Long An đã làm gãy một nhịp cầu tại khoang thông thuyền.
Sau khi xảy ra sự cố, Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Nhà Bè và các đơn vị khác có mặt tại hiện trường.
Nhanh chóng khắc phục sự cố.
Ngay trong đêm qua và rạng sáng nay, các đơn vị phối hợp đã phong tỏa, rào chắn, cử tổ công tác trực chiến 24/24 tại khu vực cầu Long Kiểng.
Để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện khi lưu thông qua đây, trong khi các đơn vị khác tiến hành công tác khảo sát, khôi phục hệ thống dây điện, cáp bị đứt khi xảy ra sự cố.
Ông Bùi Xuân Cường, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết.
Cơ chế để triển khai trên tinh thần này thì chúng tôi cũng đã báo cáo Ủy ban và Ủy ban thành phố cũng đã chấp thuận để cho triển khai theo điều 130 của luật xây dựng.
Là xây dựng công trình theo lệnh lệnh khẩn cấp, là vừa thiết kế vừa thi công trên cơ sở có nguồn để thực hiện.
Khắc phục ngay kịp cái tiến độ thông xe trước Tết Mậu Tuất 2018.
Như vậy là chúng ta cũng còn khoảng 20 ngày nữa để triển khai khắc phục cái sự cố này.
Đồng thời thì chúng tôi cũng phối hợp với lại Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè để tập trung để đẩy nhanh cái tiến độ giải phóng mặt bằng.
Chúng tôi bên này thì đang chỉ đạo khu quản lý giao thông đô thị số 4 để đấu thầu các gói thầu xây lắp của công trình cầu mới.
Và tập trung để cố gắng là trong quý 2 nếu có mặt bằng sẽ tiến hành khởi công ngay cái cầu mới.
Còn cái.
Cầu hiện nay thì cũng phải sửa chữa để đảm bảo giao thông vì vị trí cầu mới thì không nằm trùng với vị trí cầu cũ.
Nhằm đảm bảo an toàn và lưu thông được thông suốt sau sự cố.
Sở Giao thông Vận tải đã cấm các phương tiện lưu thông qua cầu Long Kiểng trên tuyến đường bộ lẫn đường thủy.
Đồng thời công bố điều chỉnh các tuyến đường lưu thông thay thế.
Do đó, các cá nhân, doanh nghiệp có nhu cầu lưu thông qua khu vực này cần nắm rõ các tuyến đường đã điều chỉnh.
Để tuân thủ theo quy định và thuận lợi hơn khi tham gia lưu thông. Hiện triều cường sóng biển liên tục uy hiếp các khu dân cư ven.
Biển của tỉnh Phú Yên, nhiều nơi được nhà nước đầu tư xây kè kiên cố hàng trăm tỷ đồng để ngăn chặn.
Tuy nhiên do biến đổi khí hậu ngày càng gay gắt, một số kè bị xói lở một phần.
Hoặc chưa đủ khả năng chắn sóng khi có thiên tai.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Mặc dù đã được chính quyền và lực lượng vũ trang đổ hơn 10.000 bao cát làm bờ chắn sóng vào cuối năm hai nghìn.
Nhưng hiện hơn 70 hộ dân sinh sống ven bờ biển Long Thủy.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vẫn bị triều cường, sóng lớn đánh đổ, uy hiếp nhà cửa, tính mạng và tài sản.
Trước thực trạng triều cường ngày càng diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa vừa khẩn cấp đổ thêm hơn 1.000 mét khối đá tảng mỗi ngày.
Với tổng khối lượng 15 m ba dọc tuyến kè cũ 600 m, bảo vệ khu dân cư trong điều kiện sóng to gió lớn.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Vì thực tế ở nhiều nơi, chỉ một thời gian ngắn, đá tảng cũng bị sóng biển cuốn trôi, cát vùi lấp. Các khu vực này người dân họ rất tha thiết.
Trong khi đó, kè biển kiên cố Xóm Rớ, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Đã được chính phủ đầu tư giai đoạn hai với tổng nguồn vốn hơn 400 tỷ đồng.
Nhưng vẫn chưa đủ khả năng chắn sóng, bảo vệ hàng trăm hộ dân và cơ sở hạ tầng bên trong.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, việc tiếp tục gia cố kè cũ, xây kè mới là rất cấp thiết hiện nay. Vấn đề bờ biển Phú Yên là một trong những bờ biển đẹp, nhưng mà riêng có 2 tháng là 3 tháng là trong cái mùa đông phải nói hơi khó khăn. Do vậy mà.
Từng bước sẽ làm sao để nó tính bền vững nó được ổn định. Thì qua đó thì người dân và nhà đầu tư họ sẽ yên tâm. Thì chắc chắn hơn điều thì cái nguồn lực này thì ngoài nguồn lực của nhà nước hỗ trợ thì xã hội hóa và trong đó có nhà đầu tư sẽ tham gia. Trước thực trạng cấp bách hiện nay, ngoài huy động tối đa nội lực chống triều cường để người dân yên tâm vui xuân đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ khẩn trương hỗ trợ 200 tỷ đồng xử lý cấp bách kè biển Xóm Dớ.
và chống sạt lở khu vực xã.
An Phú, thành phố Tuy Hòa để ổn định đời sống nhân dân và phát triển du lịch.
Mới đây tại xã Bắc Phong, huyện Thuận Bắc, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận, công ty cổ phần TSV và tập đoàn The Blue Cycle của Singapore.
Đã phối hợp tổ chức lễ khánh thành giai đoạn 1 và khởi công giai đoạn 2 dự án điện gió Đầm Nại có tổng mức đầu tư là 60 triệu đô la Mỹ.
Giai đoạn 2 của dự án có tổng mức đầu tư 60 triệu đô la Mỹ.
Với tổng công suất 30 MW, 2,625 MW trên một tua bin. Dự kiến sẽ hoàn thành và đưa vào vận hành điện thương mại tháng 11 năm 2018.
Ước tính hàng năm sẽ cung cấp khoảng 110 triệu kwh điện cho điện lưới quốc gia.
Sau khi xong giai đoạn 2, nhà đầu tư sẽ tiếp tục xây dựng mở rộng để đưa tổng công suất khu vực đầm Nại lên khoảng 105 MW với 40 tua bin.
Có tổng sản lượng điện khoảng 350 triệu kwh một năm.
Dự án điện gió Đầm Nại đã đặt nền móng để Ninh Thuận trở thành trung tâm năng lượng tái tạo trên toàn quốc. Tiết trời se lạnh cộng với mưa phùn đang đem lại nhiều hy vọng chung lớn cho người trồng rau Tết ở vùng lũ tỉnh Phú Yên.
điện gió đầm nại đã đạt được tổng mức đầu tư sáu mươi triệu kwh
Rau mới hơn một tháng tuổi nhưng rất xanh tốt và lên đều như trái thàm.
Canh tác hàng chục năm ở cái làng hoa ven sông Ba này, năm nay gia đình ông Nguyễn Bom tận dụng hết quỹ đất, trồng được 500 mét vuông rau các loại.
Tuy rau chưa vào chính vụ nhưng ông Bom vẫn xuất bán vì nhiều người hỏi mua, nhất là cải xanh với giá từ 6 đến 7 nghìn đồng một kg, tăng hơn 1.000 đồng so với cùng kỳ năm ngoái.

Nhiệt độ trái đất không quá 2 độ C, chứ chưa nói đến 1,5 độ C vào năm 2030. Trước đó, lượng khí thải CO2 không tăng là nhờ hiệu quả sử dụng năng lượng tái tạo và việc giảm sử dụng than đá tại Trung Quốc, làm tăng hy vọng rằng thế giới đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm.
Tuy nhiên, hy vọng đó đã sớm tiêu tan. Trung Quốc được cho là quốc gia thải nhiều khí CO2 nhất trong năm 2017, sau đó là Mỹ, Liên minh châu Âu và Ấn Độ.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.